Vào khoảng 0 giờ 20 phút rạng sáng ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lào Cai đã bắt giữ một đối tượng có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vào thời điểm trên, khi đang làm nhiệm vụ tại khu vực thôn Phố Mới, xã Simacai, huyện Simacai, tổ công tác thuộc phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lào Cai đã phát hiện một đối tượng nam giới xách chiếc túi có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác đã yêu cầu kiểm tra. Quá trình kiểm tra, đối tượng khai nhận tên là Giàng Xeo Dìn, sinh năm 1983, trú tại thôn Phố Mới, xã Simacai.
Kiểm tra bên trong túi xách của Dìn phát hiện có 6 bánh bột khô màu trắng, đối tượng khai nhận là heroin và đang mang đi tiêu thụ.
Tổ công tác đã lập biên bản đưa đối tượng cùng toàn bộ tang vật về cơ quan điều tra. Quá trình giám định, 6 bánh bột khô màu trắng là heroin có trọng lượng 2,1 kg. Vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Còn tại Điện Biên vào tối ngày hôm qua, Bộ đội Biên phòng tỉnh Điện Biên phối hợp với Phòng Trinh sát Nội biên, Cục Phòng chống ma túy và Tội phạm, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng và Chi cục Hải quan tỉnh đã bắt giữ đối tượng Lò Văn Sáng trú tại xã Pom Lót, huyện Điện Biên đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tại trạm cửa khẩu quốc tế Tây Trang, xã Na Ư, huyện Điện Biên, lực lượng chức năng làm thủ tục nhập cảnh cho Sáng đã phát hiện đối tượng có nhiều biểu hiện bất minh.
Tiến hành kiểm tra trong xe máy của đối tượng, phát hiện tại bộ phận lọc gió có hai bánh heroin và 200 viên ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan điều tra, Sáng khai xuất cảnh sang Lào để thăm người thân và đã mua số ma túy trên để vận chuyển về Việt Nam bán kiếm lời.
Liên quan đến việc cưỡng chế dự án ma đã bị những kẻ ngông cuồng mặc áo có in dòng chữ tập đoàn địa ốc Alibaba chống đối.
Vào ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với Nguyễn Huỳnh Tú Trinh.
Trần Quốc Tĩnh để điều tra xử lý về các tội gây dối trật tự công cộng và cố ý làm hư hỏng tài sản.
Theo điều tra ban đầu vào sáng ngày 13 tháng 6, Ủy ban nhân dân xã Tóc Tiên, thị xã Phú Mỹ.
Phối hợp với các cơ quan chức năng tiến hành cưỡng chế, bắt buộc thực hiện biện pháp khắc phục hậu quả.
Đối với hành vi làm đường trái phép trên đất nông nghiệp tại các thửa đất thuộc địa phận ấp 3 xã Tóc Tiên.
Khoảng 10 giờ cùng ngày, đoàn thi hành quyết định cưỡng chế thì có khoảng hàng chục người mặc áo có in dòng chữ.
Tập đoàn địa ốc Alibaba kéo đến. Trong số nhân viên công ty địa ốc Alibaba có Nguyễn Huỳnh Tú Trinh quê ở Tiền Giang.
Trần Quốc Tĩnh quê tại Đà Nẵng đã dùng loa để hò hét lăng mạ đoàn cưỡng chế và chỉ đạo hàng chục đối tượng khác.
Đập phá làm hư hỏng xe máy múc do chính quyền thuê để thực hiện nhiệm vụ.
Tại cơ quan điều tra công an thị xã Phú Mỹ, Trần Quốc Tĩnh đã thành khẩn khai báo về hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản.
Là do sự chỉ đạo của Nguyễn Huỳnh Tú Trinh.
Vào chiều ngày hôm nay, một vụ hỏa hoạn đã xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại sản xuất Lục Hiệp.
Là công ty chuyên sản xuất các sản phẩm từ cao su nằm trong khu công nghiệp Sóng Thần 2, thị xã Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Theo các nhân chứng, vào khoảng 14 giờ cùng ngày, hàng chục công nhân đang làm việc thì máy motor dùng để xay đế giày dép đã bị nổ.
Sau đó cháy lan. Chỉ trong vòng vài phút, ngọn lửa bốc lên nhanh chóng, bao trùm toàn bộ khu vực, cột khói đen cao hàng chục mét.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Bình Dương đã huy động khoảng 10 xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa.
Sau hơn 2 tiếng, đám cháy đã cơ bản được khống chế.
Thưa quý vị và các bạn.
Hồ Hủy Khe thuộc thôn Hủy Ít, xã Kim Lư, huyện Nari, tỉnh Bắc Cạn là hồ rộng và khá sâu, diện tích mặt hồ rộng 32 hectare.
Vì cuộc sống mưu sinh mà ở đây hiện có hơn 50 chiếc bè mảng được người dân dùng để qua lại trên hồ, đi lại làm ruộng, làm nương rẫy.
Và hàng ngày nhân dân các thôn Nà Đon, Khuổi Ít và Pò Khiển thuộc xã Kim Lư dùng bè mảng là những đoạn cây vầu dài từ 5 đến 7 mét ghép lại với nhau, gắn động cơ ở phía sau để chạy đi trên mặt hồ.
Và điều đáng nói là nhiều người dân lại không biết bơi và không có bất kỳ một phương tiện cứu sinh nào được trang bị.
Cũng như nhiều gia đình khác, gia đình bà Bàn Thị Lưu ở thôn Nà Đon, xã Kim Lư có một chiếc bè mảng được làm từ những cây vầu to ghép lại, dùng động cơ loại nhỏ, có chân vịt gắn ở phía sau.
Năm nay đã hơn 60 tuổi, nhưng ngày nào bà cùng với các con đều sử dụng bè mảng này làm phương tiện để gia đình đi trên mặt hồ.
Dài khoảng 4 km đến vườn rừng của mình và đi làm công. Khi về, bà dùng chiếc bè này chở củi, đến vụ thu hoạch thì chở lúa.
Bà không được tập huấn đâu, nhưng mà bà đi thế này bà không bơi được, bà thì cứ đi, biết đi thì bà cứ đi.
Từ đóng mà, từ đi mua bè đấy. Mua cây ấy anh ạ. Mua cây ấy, mua cây mình khai đi chặt 60.000. Tự mua cây về tự làm. Không có bè là không đi được, cái này bơi là không mình muốn có mà dám bơi đi đâu.
Nhân dân ba thôn Nà Đon, Khuổi Ít và Pò Khiền có ruộng và một số diện tích trồng quế ở phía trong nên hàng ngày phải vượt qua hồ Khuổi Khe để đi làm ruộng, chăm sóc quế.
Bè mảng nào cũng được gắn động cơ tự chế từ máy tuốt lúa, máy cắt cỏ để gắn vào đuôi và sử dụng xăng để đi lại như thế này.
Điều đáng nói, không có bất cứ một phương tiện cứu sinh nào được trang bị.
Thậm chí một số người dân còn không biết bơi nhưng vẫn cứ vô tư điều khiển.
Ngay từ đầu năm thì công tác tuyên truyền của đội cảnh sát giao thông thì cũng đã tuyên truyền cho bà con là đi lại trên mặt hồ bằng cái bè mảng này thì là phải mặc áo phao.
Mặc dù trong cái công tác tuyên truyền thì ý thức của bà con thì cũng qua những dịp mà vào kiểm tra ấy, thì bà con thì.
Cũng vẫn còn có cái tính là chủ quan.
Đấy, thì qua kiểm tra thì việc chấp hành mặc áo phao của bà con thì cũng chưa thấy bà con thực hiện.
Bà con là đi lại trên này là thường xuyên chỉ là bằng cái bè mảng tự đóng thôi.
Và cái bè mảng này cũng không có cái chế tài, cái quy định nào để xử lý được bà con cả.
Mặc dù là biết là bà con đi lại thế là rất là nguy hiểm đến.
Vì cuộc sống mưu sinh, nhiều người dân ở xã Kim Lư, huyện Nari, tỉnh Bắc Kạn đã và đang coi thường với chính mạng sống của mình.
Khi hàng ngày di chuyển trên những chiếc bè mảng tiềm ẩn cao nguy cơ tai nạn như thế này.
Đã đến lúc người dân nơi đây tự phải trang bị cho mình những kỹ năng phòng tránh tai nạn đuối nước như phải biết bơi, có phao cứu sinh.
Bất kỳ sự chủ quan nào đều có thể dẫn tới mối nguy hiểm khó lường.
hôm nay là ngày bốn tháng
Hôm nay, Ban Quản lý Vịnh Hạ Long phối hợp với Công an tỉnh Quảng Ninh tổ chức diễn tập phương án phòng chống thiên tai cháy nổ.
Cứu nạn cứu hộ và sự cố tràn dầu trên Vịnh Hạ Long.
Tình huống giả định một tàu du lịch đang neo đậu tại khu vực mặt nước hang cỏ thì bất ngờ xảy ra cháy.
Nguyên nhân là do nhân viên nấu ăn quên không tắt bếp, quá trình tích nhiệt lâu dài, lửa bén vào vách gỗ.
Khi thủy thủ phát hiện, diện tích đám cháy khoảng 0,5 m hai, vận tốc đám cháy nhanh.
Do tác động của gió tự nhiên, đám cháy có hướng lan ra các khu vực xung quanh, khói độc dày đặc và ảnh hưởng đến quá trình thoát nạn của thủy thủ cũng như là hành khách.
Trong quá trình sự cố xảy ra, một nhân viên quản lý hang bị hỏng ngã trên cầu cảng, một thuyền viên trên tàu sơ ý ngã xuống nước.
Việc tổ chức triển khai chữa cháy cứu nạn cứu hộ được chia làm 3 giai đoạn, gồm lực lượng chữa cháy tự xử lý đám cháy tại chỗ.
Công tác chữa cháy, cứu nạn cứu hộ của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và phối hợp giữa các lực lượng trong việc xử lý sự cố tràn dầu trên biển.
Do kết hợp giữa các mũi chữa cháy, phương tiện thiết bị chữa cháy hiện đại và sự phối hợp tích cực của các lực lượng nên chỉ trong một thời gian ngắn đám cháy đã được khống chế.
Buổi diễn tập góp phần nâng cao ý thức trách nhiệm, kiến thức nghiệp vụ, kỹ năng, chiến thuật chữa cháy, cứu nạn cứu hộ cho lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở và khả năng phối hợp chỉ huy điều hành của các lực lượng khi tham gia chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2019 đã cận kề, cho dù đã có sự chuẩn bị tư tưởng từ rất sớm, thế nhưng với các sĩ tử lúc này vẫn còn đó những áp lực.
Áp lực này không chỉ đến từ chính bản thân người đi thi mà đôi khi còn đến từ phía cha mẹ, người thân.
Bởi họ đang đặt quá nhiều kỳ vọng vào thành tích của các con.
Kỳ thi đã cận kề, để đạt được một kết quả tốt trước kỳ thi sắp tới, Hoa đã lên một lịch học khá dày. Chính điều này đã khiến cho Hoa không tránh khỏi những mệt mỏi và căng thẳng.
Bản thân em thì cảm thấy rất là áp lực và lo sợ cho kỳ thi sắp tới, nhưng được sự cổ vũ, động viên của bố mẹ thì em cảm thấy vững tin hơn.
Nhiều khi cũng mất ăn mất ngủ nhưng không thể nói ra cái lo lắng đấy với con.
Thi mình sẽ có cái tự tin hơn. Trước bước ngoặt lớn của cuộc đời, với các sĩ tử thì áp lực là điều không thể tránh khỏi.
Để giải tỏa phần nào áp lực, nhiều em đã lựa chọn việc ôn luyện ngày đêm.
Tuy nhiên, việc ôn luyện thời gian này không giúp các em luyện tốt mà đôi khi còn phản tác dụng.
Gia đình các em cũng như là bản thân các em cần phải quan tâm tới cái sức khỏe, giữ gìn sức khỏe.
Bởi vì là phải chuẩn bị cho mình một cái tâm thế thoải mái nhất, vững vàng nhất thì cái bài thi của chúng ta mới được tốt.
Cũng theo chuyên gia tâm lý, thời gian này phụ huynh cần đồng hành cùng con.
Ngoài việc không gây áp lực thì cần cho con không gian nghỉ ngơi để con sẵn sàng sức khỏe tinh thần cũng như thể chất trước kỳ thi.
Và cái việc ôn luyện mấy cái ngày cuối cùng này thì không làm cho các bạn ấy tăng lên được những cái năng lực mà các bạn đã tích lũy trong một thời gian dài.
Nó chỉ giống như là những cái yếu tố tâm lý thôi.
Và cái việc mà giúp cho các bạn ấy phải ôn luyện nhiều này, hoặc là nói với các bạn về tính chất tầm quan trọng của kỳ thi này này.
Để các bạn ấy cố gắng là một niềm tin sai lầm.
Cái điều đấy không làm cho con của chúng ta có thể cố gắng hơn mà đôi lúc lại làm cho các bạn ấy lo lắng, sợ hãi hơn.
Và cái nỗi lo lắng sợ hãi đấy có thể ảnh hưởng đến cái việc là thể hiện và phát huy năng lực của các bạn ở trong phòng thi.
Những cái nắm tay, những vòng tay ôm khi con bước ra khỏi trường thi, đó là những hình ảnh mà chúng tôi bắt gặp tại kỳ thi chuyển cấp vừa qua.
Hy vọng đó cũng sẽ là những điều mà phụ huynh chúng ta sẽ làm với các con trong kỳ thi tới.
Đồng hành cùng con và mở rộng vòng tay đón con sau những căng thẳng.
Thưa quý vị và các bạn.
Trong suốt nhiều tháng qua thì Hà Tĩnh không có mưa, cộng với thời tiết nắng nóng cực điểm diễn ra trong những ngày này.
Đã khiến cho tình trạng thiếu nước tưới cho đồng ruộng trở nên nghiêm trọng.
Nhiệt độ luôn đạt trên 38 bốn mươi độ C.
Riêng tại huyện miền núi Hương Khê nhiệt độ lên đến 43 độ C, có thể nói là nóng nhất cả nước.
Hạn hán kéo dài đã khiến cho nhiều hồ đập sông ngòi cạn nước.
Mặc dù người dân đã tăng cường nạo vét kênh mương, nhưng những vùng cuối kênh vẫn luôn thiếu nước tưới.
Sau hơn 2 tháng gieo xạ nhưng cây lúa chậm phát triển, một số vùng không chủ động được nước tưới đành phải bỏ hoang.
Hà Tĩnh hiện có khoảng 320 hectare diện tích lúa đã bị cạn nước.
Ngoài ra khoảng 337 hectare có nguy cơ thiếu nước tưới.
Số diện tích này chủ yếu nằm ở những vùng cao, vùng cuối kênh, vùng tưới của các công trình tiểu thủy nông bị.
Nước. Nếu như không có biện pháp giữ nước và điều tiết nước phù hợp, nguy cơ thiếu nước rất dễ xảy ra trên diện rộng.
Theo dự báo, tình hình nắng hạn sẽ còn diễn ra trong thời gian tới.
Hiện chính quyền địa phương và bà con nông dân đang tiếp tục triển khai nhiều biện pháp nhằm chống hạn và cứu lúa hẻ thu.
Còn tại miền Bắc thì ngày hôm nay tiếp tục là ngày nóng đỉnh điểm.
Hà Nội phải hứng chịu đợt nắng nóng như thiêu đốt.
Nhiệt độ ngoài trời lên tới hơn 40 độ C.
Và mỗi người dân lại lựa chọn cách tránh nóng giảm nhiệt riêng cho mình khi mà bắt buộc phải làm việc ngoài trời nắng hay lưu thông trên đường.
Hơn 8 giờ sáng, nhưng những người lao động đã cảm nhận rất rõ hơi nóng rát phả vào mặt.
Những gốc cây bên đường là cách duy nhất để họ giải lao trong khi làm đồng.
Có thể nói hôm nay là một trong những ngày nắng nóng đỉnh điểm tại khu vực miền Bắc và Bắc Trung Bộ.
Đặc biệt tại thủ đô Hà Nội thì nắng nóng đã ảnh hưởng.
Vô cùng lớn tới đời sản xuất nông nghiệp của người dân khu vực ngoại thành Hà Nội.
Vâng, xin chào anh.
Hôm nay thì em thấy là anh đi gặt lúa tại đây thì anh có thể cho biết là.
Hôm nay thì gia đình anh đi gặt từ lúc mấy giờ?
Và nắng nóng như thế này thì ảnh hưởng như thế nào đến cái năng suất lao động của anh chị ạ?
Nắng này thì gia đình phải đi gặt từ 4 giờ sáng.
Chắc là chỉ tầm khoảng 9 giờ là phải về thôi. Không.
Không chịu được.
Vâng, vậy thì những cái lúc mà gặt như thế này thì các anh chị có phải nghỉ giải lao hay là.
Có những cái biện pháp gì mà để làm mình không bị sốc nhiệt hoặc là không bị ngã nắng không ạ?
Cái này thì chỉ có.
Mệt thì lên tìm chỗ mát thì nghỉ.
Nước thì uống đủ thôi.
Chả có cách gì để phòng nữa cả.
Nắng như thiêu như đốt.
Có lẽ là cảm giác của bất cứ ai khi mà phải đứng ngoài trời.
Nếu như ở lâu ngoài trời, chúng ta không có các vật dụng chống nắng.
Thì chúng ta sẽ cảm thấy choáng váng và xây sẩm mặt mày.
Đó là hiện tượng sốc nhiệt.
Nói chung là cũng đi làm từ lúc mà.
4 giờ sáng đến tầm giờ là đã về rồi.
Mình lo lắng mình phải đi sớm vậy.
Đấy, nắng là phải đi sớm.
Chứ không thể nào.
Lúc nắng mà lao ra ngoài đường chết luôn.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Do nắng nóng trong 3 ngày tới.
Chỉ số tia UV ở thành phố Hà Nội, Đà Nẵng và thành phố Hồ Chí Minh.
Có giá trị từ 8 đến 10.
Ứng với mức ảnh hưởng nguy cơ gây hại cao.
Đến rất cao đối với cơ thể con người.
Khi tiếp xúc trực tiếp với ánh nắng.
Các tỉnh Bắc và Trung Trung Bộ tiếp tục có nắng nóng gay gắt.
Có nơi đặc biệt gay gắt với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 37 đến 40 độ.
Có nơi trên 40 độ.
Theo khuyến cáo của các chuyên gia y tế thì.
Chỉ số tia cực tím cao nhất vào thời điểm giữa trưa.
Vì vậy khuyến cáo người dân nên tránh ra đường.
Từ tầm 10 giờ đến 16 giờ chiều.
Và nếu có bất kỳ dấu hiệu nào của bỏng rát da.
Thì cần đến ngay các cơ sở y tế để khám và được điều trị kịp thời.
Để tránh tình trạng bị ung thư da.
Trại giam Thanh Lâm, Bộ Công an đã long trọng tổ chức kỷ niệm 40 năm ngày thành lập.
Và đón nhận huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhì.
Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an dự lễ kỷ niệm.
Trải qua 40 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành.
Tập thể lãnh đạo và cán bộ chiến sĩ trại giam Thanh Lâm.
Vừa làm tốt công tác xây dựng đơn vị, vừa làm tốt công tác quản lý.
Giam giữ, giáo dục, cải tạo phạm nhân, phối hợp tốt với chính quyền địa phương.
Và nhân dân nơi đơn vị đóng quân trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Và phát triển kinh tế xã hội.
Đơn vị đã giành được nhiều phần thưởng cao quý của Đảng, Nhà nước.
Và các bộ ban ngành và chính quyền các cấp khen thưởng.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã ghi nhận, biểu dương và đánh giá cao những thành tích chiến công.
Của trại giam Thanh Lâm đã đạt được trong suốt 40 năm qua.
Đồng chí Thứ trưởng mong muốn trong thời gian tới, cán bộ chiến sĩ trại giam Thanh Lâm.
Tiếp tục phát huy những thành tích đã đạt được, giữ vững tinh thần đoàn kết.
Siết chặt kỷ luật kỷ cương để làm tốt công tác giam giữ, quản lý, cải tạo, giáo dục phạm nhân.
Thực hiện nghiêm túc các chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Chỉ đạo của Bộ Công an về công tác thi hành án hình sự.
Kiên quyết không để xảy ra bị động bất ngờ trong trại giam.
Coi trọng công tác dạy nghề, rèn luyện kỹ năng sống cho phạm nhân.
Để họ yên tâm cải tạo, rèn luyện, trở thành công dân lương thiện có ích cho xã hội.
Tiếp tục củng cố mối quan hệ mật thiết với cấp ủy, chính quyền, các ngành đoàn thể nơi đơn vị đóng quân.
Nhân dịp này, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn.
Đã trao huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhì cho trại giam Thanh Lâm.
Và huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng 3 cho cá nhân Đại tá Nguyễn Đình Giang, giám thị trại giam Thanh Lâm.
Hội thi điều lệnh bắn súng võ thuật Công an Nhân dân lần thứ 5 năm 2019, bảng số 2, khu vực phía Bắc.
Được tổ chức tại tỉnh Bắc Giang sẽ diễn ra từ ngày 23 đến ngày 26 tháng 6 năm 2019.
Cho đến thời điểm này thì mọi công tác chuẩn bị cho hội thi đã sẵn sàng.
Để công tác chuẩn bị được chú đáo, đảm bảo các điều kiện tổ chức, sẵn sàng cho ngày khai mạc hội thi.
Ngay sau khi có kế hoạch của Bộ Công an, Công an tỉnh Bắc Giang đã sớm xây dựng.
Triển khai kế hoạch đăng cai tổ chức hội thi.
Đồng thời chỉ đạo các lực lượng chủ động tích cực vào cuộc.
Ngay sau khi Bộ Công an có kế hoạch thì Công an tỉnh đã chủ động xây dựng kế hoạch để tổ chức triển khai.
Báo cáo Thường trực Tỉnh ủy, Thường trực Ủy ban nhân dân tỉnh và Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Đồng thời là tham mưu cái văn bản Ủy ban nhân dân tỉnh để phối hợp tổ chức gửi đến các cái ban ngành đoàn thể trong tỉnh.
Bên cạnh đó thì công an tỉnh đã huy động toàn bộ lực lượng vào cuộc để đảm bảo tốt nhất về an ninh trật tự.
Về an toàn giao thông, về phòng cháy chữa cháy, cũng như là công tác tuyên truyền, quảng bá cho hội thi.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông, phòng cháy chữa cháy, công tác tuyên truyền về hội thi, công tác phục vụ đón tiếp.
Đã được Công an tỉnh Bắc Giang chỉ đạo công an các đơn vị.
Địa phương tham mưu chuẩn bị chu đáo, kỹ lưỡng. Các điều kiện về nơi ăn trốn ở của 8 đoàn về tham gia hội thi đến nay cơ bản hoàn tất.
Khi mà công an tỉnh đã khảo sát tại cơ sở của khách sạn em thì là bên ban lãnh đạo công ty đã họp với toàn thể nhân viên.
Để họp toàn thể nhân viên để tạo những điều kiện như về phòng cháy chữa cháy, an toàn thực phẩm cũng như là an ninh trật tự.
Tạo điều kiện tốt nhất cho các đoàn về đây dự hội thi.
Hội thi điều lệnh bắn súng võ thuật Công an Nhân dân lần thứ 5 sẽ được tổ chức với nhiều nội dung thi phong phú như.
Lý thuyết về điều lệnh Công an Nhân dân, thực hành của chỉ huy về điều lệnh Công an Nhân dân, thực hành của cán bộ, chiến sĩ về điều lệnh Công an Nhân dân.
Bắn súng quân dụng và thi võ thuật công an nhân dân.
Ngoài nhiệm vụ đăng cai, tổ chức hội thi, Công an tỉnh Bắc Giang cũng đã thành lập một đội tuyển tham gia hội thi.
Càng gần đến ngày khai mạc, việc tổ chức tập luyện càng được chú trọng đầu tư.
Mặc dù thời tiết nắng nóng, nhưng với quyết tâm cao, các thành viên trong đội tuyển vẫn hăng say tập luyện với tinh thần quyết tâm giành giải cao trong hội thi.
Là thành viên của đội tuyển Công an tỉnh Bắc Giang tham dự hội thi bắn súng võ thuật Công an Nhân dân năm hai.
Với trách nhiệm là bản thân tôi là thành viên, tôi sẽ cố gắng hết sức mình, đem hết trách nhiệm và sự cố gắng của bản thân hoàn thành mọi nhiệm vụ mà ban tổ chức cũng như là các lớp tiểu giáo viên của đội tuyển đã hướng dẫn.
Làm sao đem lại kết quả cao nhất cho đội tuyển của công an tỉnh.
Buổi sơ duyệt ngày hôm nay thì tinh thần thái độ tập luyện của cán bộ chiến sĩ trong đội tuyển rất là tốt.
Khắc phục mọi khó khăn về thời tiết, về điều kiện công tác cũng như về công việc của gia đình để các đồng chí tập luyện một cách rất là nghiêm túc.
Và đến giờ phút này thì qua buổi sơ duyệt tôi thấy là đạt kết quả rất tốt.
Vào ngày mai 23 tháng 6, hội thi điều lệnh bắn súng võ thuật Công an Nhân dân lần thứ.
5 năm 2019, bảng số 2 khu vực phía Bắc sẽ chính thức khai mạc.
Sự chuẩn bị chu đáo các điều kiện để đăng cai tổ chức cùng với sự nỗ lực tập luyện hết mình của đội tuyển công an tỉnh Bắc Giang sẽ mang lại sự thành công tốt đẹp cho hội thi.
Góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân nói chung và lực lượng công an tỉnh Bắc Giang nói riêng.
Chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại, đáp ứng mọi nhiệm vụ đặt ra trong thời kỳ mới.